Vào sáng nay, mùng 6 Tết, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp tổ chức Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ. Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự và phát động Tết trồng cây.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh kêu gọi toàn thể đồng bào hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng, mọi người trồng cây, mọi nhà trồng cây, trồng cây ăn quả, cây lấy gỗ, trồng rừng sản xuất, trồng rừng phòng hộ đầu nguồn, chống xói mòn đất, bảo vệ nguồn nước của cộng đồng dân cư, trồng rừng phòng hộ biên giới, rừng phòng hộ chắn gió, chắn cát, chắn sóng, vùng đất trống, đồi trọc, sao cho phù hợp với điều kiện của từng nơi từng vùng, đồng thời nâng cao ý thức và có nhiều biện pháp cụ thể thiết thực để bảo vệ rừng, ngăn chặn tình trạng chặt.
Phép. Làm tốt điều này chính là hành động cụ thể thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ, rừng là vàng, nếu mình biết bảo vệ xây dựng thì rừng rất quý.